Tin an ninh trả tự, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Thị Mỹ Linh trú tại thành phố Phủ Lý.
Vừa bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đang cần tiền mặt nhưng bị mất thẻ ngân hàng, không rút được tiền rồi mượn tiền và hứa chuyển khoản trả lại.
Đó là thủ đoạn mà Linh đã thực hiện đối với những người đã quen biết.
Tuy nhiên, khi có được thông tin của bị hại thì Linh lại chuyển cho một tài khoản Zalo có tên là Dung Nguyễn.
Để làm hóa đơn điện tử giả với nội dung giao dịch chuyển tiền thành công.
Rồi chụp màn hình hóa đơn chuyển tiền thành công.
Khi bị hại thông báo chưa nhận được tiền thì Linh nói dối là do lỗi của ngân hàng.
Với phương thức thủ đoạn trên, Dương Thị Mỹ Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 18 người trên địa bàn huyện Kim Bảng và thành phố Phủ Lý với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời đề nghị bị hại của vụ án.
Liên hệ ngay với cơ quan công an huyện Kim Bảng để giải quyết theo quy định.